Đảng viên đã bị thi hành kỷ luật trong 6 tháng đầu năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là thông tin được đưa ra bởi Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Tp hcm.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Tại cấp ủy các cấp, các tri bộ khối quận huyện của thành phố.
Trong đó khiển trách 72 trường hợp, cảnh cáo 29 trường hợp, cách chức 5 trường hợp, khai trừ 4 trường hợp.
Cấp ủy các cấp, các tri bộ khối quận huyện thuộc Đảng bộ Tp Hcm.
Cũng đã thi hành kỷ luật đối với 13 tổ chức đảng.
Trong đó khiển trách 10 tổ chức đảng, cảnh cáo 3 tổ chức đảng.
Nội dung vi phạm của các tổ chức đảng và đảng viên là thực hiện không đúng quy chế làm việc.
Nguyên tắc tập trung dân chủ, công tác cán bộ, chấp hành không nghiêm nghị quyết, chỉ thị, quy định của Đảng.
Thiếu trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Vi phạm phẩm chất đạo đức lối sống, suy thoái về tư tưởng chính trị.